Năm nhà hàng, khách sạn tại khu du lịch Sapa, tỉnh Lào Cai vừa phải phong tỏa tạm thời.
Sau khi đón một đoàn du khách từ Hà Nội có thành viên mắc COVID-19.
Đoàn khách gồm 13 người đi trên 3 xe ô tô xuất phát từ Hà Nội lên thẳng Sapa từ ngày.
Tháng mười một, tới ngày 6 tháng mười một thì về Yên Bái và ngày 7 tháng mười một quay về Hà Nội.
Trong quá trình di chuyển, một trường hợp là lái xe có việc tách đoàn về trước.
Đây cũng là trường hợp đầu tiên tự phát hiện mắc COVID-19 qua xét nghiệm.
Hai thành viên về sau tự test nhanh cũng cho kết quả dương tính.
Ngay sau khi nắm được thông tin, Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 thị xã Sapa.
Đã lập tức tổ chức điều tra truy vết, khoanh vùng phong tỏa các địa điểm có liên quan.
Thành phố Hồ Chí Minh đang ghi nhận số ca mắc COVID-19 tăng.
Nhiều ca nhiễm từ khu công nghiệp lan ra cộng đồng dân cư.
Được các chuyên gia đánh giá là điều khó tránh khỏi khi thành phố mở cửa và tạo miễn dịch cộng đồng.
Sau hơn 4 tháng giãn cách xã hội với nhiều cấp độ khác nhau.
Trải qua những thời khắc cam go khốc liệt nhất với những đau thương mất mát rất lớn, chưa từng có trong lịch sử.
Tình hình dịch tại tp hcm đã từng bước được kiểm soát.
Tuy nhiên, trong bối cảnh các hoạt động dần trở lại nhộn nhịp, doanh nghiệp tái sản xuất.
Giám sát diễn biến dịch bệnh trong những ngày gần đây cho thấy.
Số ca mắc mới đang điều trị tại nhà và tại các cơ sở y tế có xu hướng tăng nhẹ trở lại.
Tối 8 tháng 11, Bộ Y tế công bố 1.316 trường hợp nhiễm mới tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cao nhất trong gần 20 ngày qua, nâng tổng số ca trong đợt dịch thứ tư lên hơn 436.000.
Đánh giá cấp độ dịch covid mười chín toàn thành phố.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện cấp độ 2, trong đó có hai địa phương ở cấp độ 3 là huyện Cần Giờ và huyện Nhà Bè.
Địa phương ở cấp độ 2 là quận 3.
Quận 10, quận 12, quận Bình Tân, quận Bình Thạnh, huyện Bình Chánh và huyện Hóc Môn.
Tại hai địa phương có cấp độ 3, tức vùng cam, nguy cơ cao.
Hầu hết các ca nhiễm là công nhân từ các khu công nghiệp.
Số ca nhiễm trên địa bàn tăng là do công nhân làm việc từ khu chế xuất, khu công nghiệp.
Nhiễm bệnh về nhà và lây nhiễm cho gia đình cũng như những người xung quanh.
Tại các địa phương ở cấp độ 2, tình trạng cũng tương tự.
Huyện Bình Chánh phát hiện số ca cao nhất ở các xã Vĩnh Lộc A, Phạm Văn Hai, Lê Minh.
Xuân do các khu công nghiệp tái hoạt động.
Quận 12 chỉ trong nửa tháng qua đã ghi nhận 8 ca nhiễm.
Trong đó phường Hiệp Thành, phường duy nhất của quận có khu công nghiệp Tân Thới Hiệp.
Có hơn 1.200 ca, chủ yếu là công nhân và người dân sống ở các khu nhà trọ.
Trước tình hình này, bác sĩ Trương Hữu Khanh, cố vấn khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 cho rằng.
Sau khi phủ vaccine mở cửa hoạt động thì số ca nhiễm tăng là tất yếu.
Nếu số ca nhiễm mới không trở nặng, không tử vong thì sẽ tạo miễn dịch cộng đồng, không phải là vấn đề đáng lo ngại.
Sau tiêm vaccine mà bệnh nhân vẫn trở nặng, tử vong thì chúng ta cần xem xét khảo sát kỹ về loại vaccine được tiêm.
Hiệu lực bảo vệ của vaccine ra sao, độ trễ của mũi 2, đối tượng trở nặng, nhóm nào.
Từ đó tính toán việc tiêm mũi thứ.
Bác sĩ Khanh phân tích.
Bác sĩ Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng tp nhận định.
Độ phủ vaccine tại tp hcm là khá cao, hơn 80% đã tiêm mũi 2.
Nhưng khi mở cửa hoạt động trở lại, người từ các tỉnh trở về thành phố làm việc đang tăng lên.
Mọi người tiếp xúc nhiều hơn, nếu không tuân thủ nguyên tắc 5K thì số ca nhiễm mới sẽ còn tiếp tục tăng.
Phủ vaccine và thích ứng an toàn với đại dịch là điều tất yếu.
Để chung sống an toàn trong đại dịch, đòi hỏi người dân phải tuân thủ các biện pháp chống dịch.
Rèn thành thói quen sau đại dịch, bác sĩ Tiến nhấn mạnh.
Theo bác sĩ Tiến.
Khu công nghiệp xuất hiện nhiều ca nhiễm là do môi trường làm việc khép kín.
Khó đảm bảo khoảng cách trong lao động.
Nhiều người đã tiêm vaccine mắc COVID-19 có thể không có triệu chứng và dễ lây nhiễm cho đồng nghiệp.
Thực tế trên thế giới có nhiều nước ghi nhận người dân tiêm đủ hai mũi vaccine vẫn nhiễm bệnh.
Theo bác sĩ Tiến, tỷ lệ mắc COVID-19 sau khi tiêm đủ hai mũi vaccine giao động từ 7 đến 17.
Những người đã được tiêm hai mũi vaccine phần lớn bệnh nhẹ, số ít trở nặng và tử vong.
Bác sĩ Hùng cho rằng.
Không phải khi thành phố mở cửa thích ứng an toàn thì người dân hoạt động bình thường ngay.
Mà cần phải giãn cách từng bước, tuân thủ 5K chặt chẽ.
Một trong những yếu tố quan trọng là phải giữ khoảng cách phù hợp.
Ông dẫn chứng, một số tiểu bang ở Mỹ có tỷ lệ tiêm chủng cao trên 70% vẫn nguy cơ bùng dịch.
Số ca nhiễm tăng cao khi người dân không tuân thủ các nguyên tắc phòng dịch.
Hiện song song với việc bao phủ hai mũi vaccine cho người dân sinh sống trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng tổ chức tiêm vaccine cho người dân từ nơi khác.
Đến thành phố làm việc nếu chưa được tiêm chủng.
Đến nay, thành phố đã tiêm hơn 7,8 triệu mũi 1 và hơn 5,8 triệu mũi 2 các loại vaccine phòng covid mười chín.
Tp hcm chưa có con số thống kê đầy đủ về tỷ lệ ca mắc covid mười chín sau khi tiêm vaccine.
Kết quả khảo sát quy mô nhỏ tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm ghi nhận.
Có nhiều người tiêm vaccine vẫn có thể mắc bệnh, song phần lớn là bệnh nhẹ và nhóm chưa được tiêm ngừa.
Theo bác sĩ Khanh, khi bạn đi ra đường.
Cần nhớ là mình sẽ còn trở về nhà, trở về cơ quan và nơi làm việc.
Do đó, nên tuân thủ 5K, tránh lây nhiễm cho người ở nhà, đặc biệt là những người lớn tuổi.
Lây nhiễm cho đồng nghiệp và ảnh hưởng tới nhân sự của công ty.
Hiện tại đợt dịch cơ bản đã được khống chế, cũng không nên chủ quan.
Bác sĩ Tiến nhắc, nhiều nước cũng đã bắt đầu bùng phát dịch trở lại như là Indonesia, Thái Lan hay Ấn Độ.
Trong nước, khu vực miền Tây Nam Bộ như các tỉnh Bạc Liêu, Sóc Trăng hay Trà Vinh.
Thì số ca nhiễm cũng tăng cao.
Ngoài ra, theo các chuyên gia, vấn đề cần quan tâm vào lúc này là hướng dẫn F0 sử dụng thuốc kháng virus.
Monopiravir một cách hiệu quả và an toàn tại nhà.
Thuốc Monopiravir được chứng minh hiệu quả điều trị bệnh nặng, giảm tỷ lệ nhập viện.
Thậm chí là giảm lây truyền của virus theo một nghiên cứu mới công bố của các nhà khoa học Mỹ, theo các chuyên gia.
Dù có tới 90 triệu liều vaccine COVID-19 được tiêm tại Việt Nam.
Nhưng nhiều địa phương đã đổi màu trên bản.

Tàu điện Cát Linh Hà Đông Hà Nội vừa đi vào hoạt động vào cuối tuần qua.
Có thể thấy sự hồ hởi và tò mò để được trải nghiệm trên đoàn tàu này của đông đảo người dân thủ đô sau 10 năm chờ đợi.
Cũng chính vì thế mà nhiều người đã quên mất việc tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch covid mười.
Trong khi đó, mấy ngày qua, Hà Nội vẫn có trên dưới 100 người mắc COVID-19 được ghi nhận.
Trong đó có nhiều người lây nhiễm.
Trong cộng đồng. Theo thông tin trên cổng tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Thì tổng số liều vaccine phòng covid mười chín tại Việt Nam đã tiêm vượt mốc 90 triệu.
Đến nay, có khoảng hơn 61 triệu người đã được tiêm mũi 1, hơn 29 triệu người đã tiêm mũi 2.
Tỷ lệ tiêm một liều vaccine là khoảng trên 83%.
Và tỷ lệ tiêm đủ hai liều là khoảng gần 40% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Tuy nhiên, trước những diễn biến của dịch bệnh hiện nay.
Có nhiều địa phương đã đổi màu trên bản đồ chống dịch.
Do xuất hiện nhiều các ca mắc mới trong cộng đồng.
Việc đánh giá đúng nguy cơ, khoanh vùng gọn và phong tỏa đúng trọng tâm.
Được coi là giải pháp thích ứng an toàn với dịch trong giai đoạn hiện nay.
Trong tuần vừa qua, số ca F trong cộng đồng tại nhiều tỉnh và thành phố đã tăng nhanh.
Đặc biệt là một số tỉnh miền Tây Nam Bộ, Hà Nội cũng như các tỉnh lân cận.
Tính theo cấp độ dịch theo quy mô xã phường.
Thì thời điểm này có 48,8% ở cấp độ 1 vùng xanh, 24,2% ở cấp độ 2 vùng vàng.
Ở cấp độ 3 vùng cam và có 1,3% ở cấp độ 4.
Trước đó, thời điểm mới xếp loại cấp độ dịch vào giữa tháng 10.
Toàn quốc có 24 tỉnh thành đủ điều kiện ở cấp độ 1, tương đương với vùng xanh.
Nhưng con số này hiện nay đã giảm, còn chưa đến 20 địa phương.
Và thay vào đó là tăng số địa phương ở vùng vàng.
Thậm chí là từ vàng chuyển sang đỏ như là Bạc Liêu, tỉnh đầu tiên trên cả nước.
Nâng mức dịch lên mức cao nhất, cấp độ 4 vùng đỏ với nguy cơ rất cao.
Từ ngày 9 tháng 11, Bạc Liêu chuyển từ vùng đỏ xuống vùng cam.
Ở khu vực phía Bắc, F trong cộng đồng cũng tăng mạnh.
Các tỉnh Phú Thọ, Hà Giang, Bắc Giang, Quảng Ninh đã phân lại cấp độ dịch tại nhiều nơi.
Lý giải về nguyên nhân số ca mắc tăng trở lại dù tỷ lệ tiêm chủng cao.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp, Trung tâm đáp ứng khẩn cấp.
Sự kiện Y tế Công cộng Việt Nam, Bộ Y tế cho biết, trong chương trình Vấn đề hôm nay.
Quan điểm của chúng ta hiện nay là không thể zero f.
Chúng ta chấp nhận có covid mười chín ở trong cộng đồng.
Khi chúng ta nới lỏng các hoạt động thì việc tiếp xúc giữa người với người tăng lên.
Nguồn bệnh có thể chính ở trong nội bộ của tỉnh thành phố đó.
Nhưng điểm quan trọng thứ hai là người đi từ vùng dịch trở về.
Ở đó, dịch thâm nhiễm rất sâu trong cộng đồng.
Và những người đó nhiễm SARS-CoV-2 và lây lại tạo thành những ổ dịch mới.
Thực tế thì khi người tiêm vaccine rồi vẫn có khả năng nhiễm bệnh.
Và vẫn có khả năng lây cho người khác.
Người nhiễm thường không có triệu.
Chứng hoặc là triệu chứng nó không nặng, không phải nhập viện và không bị tử vong.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu nói.
Trước những diễn biến của dịch bệnh hiện nay, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu nhấn mạnh.
Chiến lược ngăn chặn, phát hiện, cách ly, khoanh vùng dập dịch và điều trị hiệu quả còn giá trị.
Chúng ta can thiệp ở mức độ nào sao cho nó phù hợp trong từng giải pháp.
Vấn đề xét nghiệm thì chúng ta cũng phải có những xét nghiệm phù hợp.
Để phát hiện được dịch bệnh càng sớm càng tốt.
Cách ly nếu có nhiều thì phải tổ chức cách ly tại nhà, phong tỏa càng chặt càng tốt.
Phải dựa trên nguy cơ, tránh hiện tượng phong tỏa lớn quá mà ảnh hưởng đến kinh tế xã hội và người dân.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu cũng nhấn mạnh.
Dịch bệnh tại Việt Nam vẫn diễn biến phức tạp khó lường.
Đặc biệt cần quan tâm tới những nơi đang có tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Người già, người bệnh nền cũng chưa được tiêm chủng.
Hệ thống y tế nước ta vẫn còn khó khăn, nhất là y tế cơ sở.
Khi chúng ta không tiếp cận được người bệnh.
Triệu chứng trở nặng và phải nhập viện, có thể tử vong.
Điều rất đáng lo ngại khi quá tải hệ thống y tế.
Vỡ trận dự phòng thì sẽ vỡ trận điều trị.
Chúng ta phải làm sao kiểm soát không cho dịch bệnh tăng quá mức.
Chúng ta phải có đủ lực lượng y tế, đủ giường bệnh.
Người dân vẫn cần phải luôn luôn cảnh giác cao độ.
Chúng ta không nghĩ rằng là tiêm chủng rồi mà lơ là thực hiện 5K.
Để rồi chúng ta nhiễm và lây cho người khác.
Chúng ta nới lỏng chứ không phải là buông xuôi.
Cố vấn cao cấp.
Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng nêu rõ.
Miền Bắc đang bước vào mùa đông lạnh hơn mọi năm.
Đây chính là điều kiện cho dịch COVID-19 bùng phát cùng với cúm mùa.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu phân tích.
Yếu tố lạnh là yếu tố để cho các bệnh đường hô hấp phát sinh và phát triển.
Trong đó có cúm và cả covid mười chín.
Nhưng quan trọng của các bệnh này vẫn là yếu tố lây truyền trong giao tiếp.
Tiếp xúc gần giữa người với người, lây qua giọt bắn và qua các dụng cụ.
Qua các vật dụng trong phòng kín.
Chúng ta vẫn phải thực hiện các biện pháp 5K.
Việc tiêm vaccine cũng là việc vô cùng quan trọng để chúng ta giải quyết các bệnh truyền nhiễm.
Trong đó có covid mười chín.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu nhấn mạnh.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Ubnd các cấp tăng cường kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Tại các cơ quan đơn vị, tổ chức doanh nghiệp.
Nhất là tại các bệnh viện, cơ sở sản xuất, chợ, siêu thị.
Nhà ga, sân bay, bến xe.
Yêu cầu thực hiện nghiêm an toàn covid mười chín.
Đẩy mạnh tuyên truyền người dân tiếp tục thực hiện 5K.
Không vì đã tiêm vaccine mà lơ là chủ quan.
Xử lý nghiêm vi phạm về phòng chống dịch.
Chung sống an toàn không có nghĩa là an toàn rồi mà chúng ta lơ là cảnh giác.
Nhất là khi sự chuyển biến của virus SARS-CoV-2 ngày càng phức tạp hơn.
Người dân không thể chủ quan và cần phải thực hiện nghiêm biện pháp 5K của Bộ Y tế.